Là một trong những điểm đến đón lượng lớn du khách trong nước và quốc tế mỗi ngày.
Thành phố Hội An, tỉnh Quảng Nam đang tích cực triển khai các biện pháp phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Và đây cũng là nỗ lực của ngành du lịch địa phương trong việc giữ gìn một điểm đến an toàn cho du khách khi đến với thành phố Hội An.
Cũng giống như tình trạng chung của ngành du lịch cả nước, do ảnh hưởng dịch bệnh COVID-19.
Lượng khách quốc tế đến với đô thị cổ Hội An, tỉnh Quảng Nam gần đây có sự giảm sút.
Tuy nhiên, đối với cách giám sát chặt chẽ, trang bị, tuyên truyền các kiến thức phòng bệnh và đeo khẩu trang y tế.
Đã giúp du khách vẫn lựa chọn đến với di sản văn hóa thế giới nổi tiếng này.
Chúng tôi cảm thấy yên tâm ở đây. Việc đeo khẩu trang ở những nơi đông người không phải là vấn đề lớn.
Còn lúc ở khách sạn thì rất an toàn. Nói chung không ảnh hưởng đến việc du lịch của chúng tôi nhiều lắm.
Có những nơi thế này để đo thân nhiệt cho khách và phát hiện sớm dịch bệnh nếu có.
Thì đương nhiên là rất tốt. Chúng tôi không cảm thấy phiền hà gì cả.
Những ngày qua, chính quyền cùng người dân thành phố cổ Hội An đã tăng cường công tác vệ sinh.
Khử trùng các điểm đến, đặt khẩu trang, nước rửa tay khô tại các quầy soát vé.
Cùng với các biện pháp bảo đảm an toàn cho người dân, du khách.
Thành phố Hội An cũng đang đẩy mạnh xúc tiến các thị trường khách Âu Mỹ.
Vốn ít bị tác động bởi thông tin dịch bệnh.
Là một cái thành phố du lịch cho nên Hội An chắc chắn sẽ bị ảnh hưởng bởi dịch bệnh.
Cho nên là nhận thức được cái điều đó nên ngay từ đầu thành phố cũng đã chủ động.
Có cái hướng để mà thay đổi cái thị trường về nguồn khách.
Do ảnh hưởng của dịch bệnh COVID-19 nên lượng khách đến từ Hàn Quốc, Trung Quốc.
Nhật Bản có sự giảm sút hơn cùng kỳ. Vậy nhưng những ngày qua, Hội An vẫn tấp nập du khách.
Theo thống kê, lượng du khách đến tham quan trong những ngày qua trung bình khoảng từ 8.
Đến 9.000 lượt khách mỗi ngày, chỉ giảm khoảng 10% so với trước.
Điều này cho thấy Hội An vẫn.
Là điểm đến an toàn, thân thiện với du khách trong nước và quốc tế.